Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất về phiên xét xử vụ án sau khi luật sư bào chữa của bị cáo Nguyễn Đức Chung đưa ra một số đề nghị.
Hội đồng xét xử quyết định tạm dừng phiên tòa để niêm phong vật chứng mới của bị cáo Trung, giao cho Viện Kiểm sát.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử ngày thứ ba vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Sau khi Viện Kiểm sát trình bày quan điểm luận tội và đề nghị án cho các bị cáo, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh tụng của 14 vị luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Có mặt tại phiên tòa, luật sư Nguyễn Văn Tú, một trong số luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Chung đề nghị hội đồng xét xử.
Làm rõ nội dung bị cáo Trung đã đọc email mà Bùi Quang Huy, cựu tổng giám đốc công ty Nhật Cường gửi chưa?
Trước đó, trong phiên tòa, bị cáo Chung cho rằng bị cáo chưa đọc email này.
Luật sư Tú cũng đề nghị hội đồng xét xử làm rõ những nội dung trong chiếc iPad mà gia đình bị cáo Trung gửi cho luật sư.
Vì trong này có email chunghinhsu@gmail.com.
Luật sư Tú cũng đề nghị phải có thêm những người tham gia tố tụng khác để lấy thêm lời khai.
Đề nghị hội đồng xét xử triệu tập thêm nhân chứng và giám định viên.
Trước đề nghị của luật sư Tú, hội đồng xét xử chấp nhận cho luật sư mang chiếc iPad vào phòng xử.
Và hỏi bị cáo Nguyễn Đức Trung có đề nghị hội đồng xét xử tiếp nhận chiếc iPad này hay không.
Bị cáo Trung trình bày.
Tôi mong muốn hội đồng xét xử tiếp nhận chiếc iPad này để trưng cầu ổ cứng.
Xem xét nội dung trong email, làm rõ được thời gian, lịch sử cụ thể mở iPad.
Chủ tọa cho biết, để đảm bảo tính bảo mật, đề nghị bị cáo Nguyễn Đức Trung viết mật khẩu iPad ra giấy.
Niêm phong kèm theo thiết bị.
Sau này cơ quan giám định sẽ sử dụng mật khẩu đó.
Tuy nhiên, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trình bày.
Bị cáo không nhớ mật khẩu chiếc iPad và đề nghị niêm phong thiết bị có chữ ký của bị cáo.
Khi nào cơ quan giám định mở chiếc iPad, bị cáo sẽ có nhớ mật khẩu để cung cấp.
iPad có lưu email chunghinhsu@gmail.com.
Nhưng do mật khẩu dài và lâu ngày nên bị cáo chưa nhớ ra.
Sau khi về phòng giam, bị cáo sẽ cố nhớ lại mật khẩu email này và cung cấp sau.
Đến 10 giờ 24 phút.
Sáng, hội đồng xét xử tạm dừng phiên tòa để niêm phong chiếc iPad của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Từ luật sư Nguyễn Văn Tú và chuyển lại cho Viện Kiểm sát để sau này cơ quan giám định sẽ sử dụng.
Đến 11 giờ 14 phút, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc với phần tranh luận của các luật sư.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến cuối năm 2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Được giao chủ đầu tư thực hiện ba gói thầu số hóa, tương ứng với ba hợp đồng kinh tế.
Đến nay đã quyết toán thanh lý hợp đồng.
Kết quả điều tra xác định hai gói thầu số hóa hồ sơ đăng ký kinh doanh các năm.
Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường có mối quan hệ từ trước với bị cáo Trung.
Nên nhiều lần gửi email đề nghị cựu chủ tịch Hà Nội giúp doanh nghiệp trúng các gói thầu.
Bị cáo Trung đã lợi dụng chức vụ can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Theo chỉ đạo của bị cáo Trung, bị cáo Nguyễn Văn Tứ và cấp dưới thực hiện nhiều thủ tục trái quy định.
Nhằm tạo lợi thế cho liên doanh Nhật Cường Đông Kinh trúng thầu.
Các bị can Huy, Hùng và Tuấn thuộc liên quan nên đã gian lận, thông thầu và chuyển nhượng thầu trái phép.
Thông qua việc lập khống hợp đồng, chứng minh năng lực, kinh nghiệm để hợp thức hóa hồ sơ dự thầu.
Viện kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo gây hậu quả chỉ 45% tài liệu hồ sơ được đẩy lên hệ thống.
Của Sở Kế hoạch và Đầu tư, làm thiệt hại hơn 26,5 tỷ đồng.
Sau khi trúng thầu, công ty Nhật Cường bán lại cho công ty Đông Kinh.
Qua đó Nhật Cường hướng lợi gần 20 tỷ đồng.
Cùng bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Trung, luật sư Nguyễn Huy Thiệp cho rằng.
Dự án số hóa cơ sở dữ liệu doanh nghiệp của Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Là dự án về công nghệ thông tin và phải được thẩm định thiết kế cơ sở theo quy định tại điều 13.
Và điều 105 của Nghị định số 63/2014 NDCP vào ngày 26 tháng 6 năm 2014 của Chính phủ về đấu thầu.
Không thể nói dự án số hóa là.
Không thuộc danh mục dự án công nghệ thông tin của thành phố như lời khai của bà Phan Lan Tú.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra được.
Từ cuối năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có kế hoạch triển khai chương trình.
Mục tiêu ứng dụng công nghệ thông tin trong cơ quan nhà nước thành phố Hà Nội giai đoạn 2019.
Việc ông Nguyễn Đức Trung chỉ đạo Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Đình chỉ gói thầu, số hóa tài liệu hồ sơ đăng ký doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Năm 2016 là đúng thẩm quyền.
Bởi theo quy định tại khoản 1 điều 22 Luật Tổ chức Chính quyền địa phương năm 2013.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh có thẩm quyền lãnh đạo chỉ đạo các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Mà theo quy định tại khoản 2 điều 1 của Nghị định số 24/2014 NDCP ngày 4 tháng 4 năm 2014 của Chính phủ.
Thì các cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh gồm có sở và cơ quan ngang sở.
Tại điều 1, quyết định số 1943 QD.
UBND vào ngày 21 tháng 4 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc thành lập Ban chỉ đạo ứng dụng công nghệ thông tin thành phố Hà Nội.
BL 4573 4574 tập 14 thì ông Nguyễn Đức Trung là trưởng ban nằm trong thường trực ban chỉ đạo.
Mà nhiệm vụ của Thường trực Ban chỉ đạo được ghi ở điều 3 quyết định số 1943 là trực tiếp xem xét.
Chỉ đạo các nội dung chương trình, dự án triển khai ứng dụng công nghệ thông tin toàn thành phố.
Đôn đốc, kiểm tra, đánh giá tiến độ triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Đối với nội dung ứng dụng theo ngành và lĩnh vực chuyên đề.
Thường trực Ban chỉ đạo sẽ mời ủy viên Ban chỉ đạo thuộc cơ quan quản lý.
Ngành, lĩnh vực tham dự các cuộc họp để chỉ đạo tổ chức triển khai.
Do đó, việc Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Là đúng thẩm quyền và phù hợp với quy định của pháp luật.
Việc ông Nguyễn Đức Trung chỉ định giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Đình chỉ gói thầu số hóa tài liệu, hồ sơ đăng ký doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Năm 2016 là có căn cứ pháp luật.
Sau khi ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo ông Nguyễn Văn Tứ.
Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư chỉ định gói thầu số hóa tài liệu hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2016, thì Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản số 2109 khdt dkkg.
Ngày 16 tháng 5 năm 2016, gửi các đơn vị tham gia thầu, thông báo về việc tạm dừng triển khai lựa chọn nhà thầu.
Hậu quả của việc làm này không gây thiệt hại gì cho lợi ích của nhà nước, của xã hội, quyền lợi ích hợp pháp của công dân.
Các nhà thầu đều không có khiếu kiện gì về việc này.
Do đó, luật sư Nguyễn Huy Thiệp đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc, xem xét thấu đáo những luận cứ của luật sư.
Nêu trên khi nghị bàn, mong rằng phán quyết của hội đồng xét xử thực sự thấu tình đạt lý.
Và căn cứ điều 13 Bộ luật Tố tụng hình sự tuyên bố ông Nguyễn Đức Trung không phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi là những tin tức cập nhật về phiên tòa xét xử vụ án của ông Nguyễn Đức Chung và đồng phạm.
Với cáo buộc giúp Nhật Cường trúng gói thầu số hóa trị giá 42 tỷ đồng.
Phiên tòa được mở từ ngày 27 tháng 12, dự kiến kéo dài đến ngày 31.
Đây là vụ án thứ ba của ông Trung. Trước đó, ngày 11 tháng 12 năm 2020, ông Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Ngày 13 tháng 12 vừa qua, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhận bản án thứ hai, hình phạt 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Những thông tin tiếp theo về diễn biến phiên tòa sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Hãy chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp tục đón xem.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những tin tức tiếp theo.